Không biết nói gì, tôi chỉ biết là cảm ơn các cháu là đã về gia đình giúp trong những cái lúc Covid khó khăn này. Ngoài hỗ trợ gặt lúa, những ngày qua, đoàn viên thanh niên công an huyện Yên Dũng cũng đã có mặt trên nhiều cánh đồng để giúp bà con thu hoạch nông sản.
Các đoàn viên trong chi đoàn còn góp tiền mua dưa ủng hộ bà con, rồi tặng cho các trạm chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Chúng tôi nhận được rất nhiều lời động viên, ủng hộ của người dân để ngày mai lực lượng công an huyện Yên Dũng tiếp tục đoàn kết.
Cố gắng thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, tham gia phòng chống dịch Covid-19, giúp đỡ người dân yên tâm ổn định cuộc sống.
Hình ảnh người chiến sĩ công an ngày đêm căng mình tại các điểm chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cho tới hình ảnh thấm đẫm mồ hôi trên các cánh đồng được in sâu trong trái tim mỗi người dân.
Tô thắm thêm truyền thống của lực lượng công an vì nhân dân phục vụ.
Bản tin xin được tiếp tục với các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Liên quan đến đường dây đánh bạc hàng chục tỷ đồng vào ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 7 đối tượng gồm.
Trương Thị Bích Hạnh, Lương Thị Kim Khá, Lê Tấn Hảo, Dương Văn Hoàng, La Thị Hồng Yến, Nguyễn Thị Hồng Sơn cùng chú tại tỉnh An Giang.
Trước đó vào ngày 5 tháng 6, Công an tỉnh An Giang đã triệt phá đường dây đánh bạc trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Và các huyện Châu Thành, Chợ Mới và Thoại Sơn do đối tượng Nguyễn Thị Thủy Liên cầm đầu.
Qua đó đã khám xét nơi ở của một nhóm đối tượng, thu giữ nhiều tài liệu vật chứng liên quan đến đường dây cờ bạc này.
Qua kiểm tra bước đầu, một tài khoản của đối tượng cầm đầu Nguyễn Thị Thủy Liên chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay.
Có số tiền tham gia đánh bạc thông qua tài khoản này đã lên đến con số hơn 50 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã phong tỏa 70 tài khoản liên quan đến đường dây cờ bạc này.
Và khả năng số tiền tham gia đánh bạc có thể lên đến vài trăm tỷ đồng.
Mới đây, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an đã xác lập chuyên án.
Để triệt phá và bóc gỡ nhiều đường dây ổ nhóm có hoạt động chiếm đoạt và mua bán thông tin cá nhân với quy mô lớn.
Kết quả đấu tranh chuyên án cho thấy đã có gần 1.300 ghi dữ liệu chứa hàng tỷ thông tin về cá nhân, tổ chức trên toàn quốc.
Đã bị các đối tượng thu thập và chiếm đoạt mua bán sử dụng trái phép.
Rõ ràng là tình trạng dữ liệu cá nhân bị chiếm đoạt và mua bán có quy mô ngày càng lớn và công khai dưới nhiều hình thức khác nhau.
Đã gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Hàng trăm vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua các cuộc điện thoại mạo danh cơ quan công quyền xảy ra hàng năm.
Các đối tượng này không chỉ có số điện thoại mà cả số thẻ căn cước, thậm chí tài khoản ngân hàng, các cuộc giao dịch hay số dư trong tài khoản.
Chính từ các thông tin này đã khiến không ít nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Ngoài ra, các loại tin nhắn rác.
Hay các cuộc điện thoại làm phiền đã diễn ra khá phổ biến lâu nay, gây bức xúc với nhiều người. Chị ơi, hai phần lộc này là có tổng trị giá là 750.000 đồng, nhưng mà thầy sẽ gửi tặng tới chị là hoàn toàn miễn phí ạ. Khi mà chị nhận được cái lộc này ấy chị thì chỉ cần hỗ trợ một chút về công với cước phí đóng gói bảo hiểm hàng hóa thì bạn bưu tá giúp thầy mang cái lộc từ bên Chùa Vàng Thái Lan về và giao tận tay thật Thanh Xuân Hà Nội cho mình là 199.000 đồng cước phí thôi chị nhé. Còn ngoài ra mình sẽ không phải chi trả thêm một khoản phí nào khác đâu ạ. Ừ. Sao lại biết chị có